Liên quan đến công tác phòng chống dịch Zika, bằng mọi cách phải kiểm soát tình hình, không để bệnh do virus Zika bùng phát. Đây là ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh trong cuộc họp khẩn đã được tổ chức.
Đứng trước tình hình nghiêm trọng, sau khi công bố dịch cấp xã phường, ngành y tế và lãnh đạo chính quyền đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống Zika và hạ quyết tâm không để dịch bùng phát tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh do virus Zika trên thế giới cũng như trong nước, hiện thành phố Hồ Chí Minh đang tích cực triển khai tầm soát dịch bệnh do virus Zika gây ra bằng các giải pháp tuyên truyền vận động.
Ra quân diệt trừ muỗi, lăng quăng, phòng chống muỗi đốt. Đặc biệt, các chủ trương, biện pháp thực hiện tại các quận huyện cũng được đề nghị cần hiệu quả hơn, tránh cảnh báo qua văn bản.